Vào khoảng 4 giờ sáng nay đã xảy ra một vụ cháy dữ dội kèm những tiếng nổ lớn tại kho hàng trong khuôn viên Viện Khoa học Kỹ thuật Nông nghiệp Duyên Hải Nam Trung Bộ thuộc khu vực 8, phường Nhân Phú, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh Bình Định đã điều động 7 phương tiện chữa cháy với hơn 40 cán bộ chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên, ngọn lửa bốc cao kèm theo những tiếng nổ lớn phát ra từ đám cháy nên lực lượng chữa cháy không thể tiếp cận được hiện trường.
Đến 6 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng mới khống chế được đám cháy, ngăn đám cháy lan sang các công trình lân cận.
Vụ cháy đã thiêu trụi một kho hàng chứa khoảng 100.000 bình xịt mũi côn trùng và một xe ô tô tải đang đỗ ở trước kho hàng.
Theo Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh Bình Định, trung tâm vụ cháy nổ là kho hàng rộng hơn 100 m2, chứa khoảng 4.000 thùng hàng đựng bình thuốc xịt muỗi côn trùng.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ cháy nổ này.